Tin mới nhất về cơn bão số 1 hồi 10 giờ vào ngày hôm nay, vị trí tâm bão trên vùng biển phía nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Quảng Ninh khoảng 380 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới thì bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Đi vào đất liền phía tây nam của tỉnh Quảng Đông Trung Quốc và suy yếu dần.
Đến 22 h ngày 2 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,0 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 102 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm do bão trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Toàn bộ tàu thuyền, khu nuôi trồng thủy hải sản trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ chiều tối và đêm ngày 2 tháng 7 đến ngày 3 tháng 7, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Riêng khu vực Đông Bắc có nơi trên 200 mm.
Từ ngày bốn đến ngày bảy tháng 7, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Ở Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.